Hơn 10 ngày từ khi Viện Kiểm sát đưa ra quan điểm luận tội đối với bà Trương Mỹ Lan và 85 bị cáo, các luật sư và tất cả các bị cáo đã trình bày quan điểm bào chữa, tự bào chữa cho mình.
Việc định tội danh, hình phạt đề nghị, quyền lợi của bị cáo và những cá nhân tổ chức liên quan là những vấn đề chờ Viện Kiểm sát đối đáp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có vai trò như thế nào trong ngân hàng SCB?
Viện kiểm sát cho rằng cần có hình phạt nghiêm trị, loại bỏ bị cáo Trương Mỹ Lan ra khỏi đời sống xã hội, đề nghị hội đồng xét xử tuyên mức án chung là tử hình cho ba tội danh tham mô tài sản, đưa hối lộ, vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Các luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan cho rằng mức án mà viện kiểm sát đề nghị quá nghiêm khắc với bị cáo.
Theo các luật sư, hồ sơ thể hiện bà Trương Mỹ Lan không phải là người quản lý, điều hành hoạt động của SCB.
Vì vậy.
Bị cáo không có trách nhiệm quản lý tài sản của SCB.
Bị cáo không ký bất kỳ hồ sơ vay và đảm bảo tiền vay nào, chỉ lo việc đưa toàn bộ tài sản dự án có giá trị vào SCB nhằm đảm bảo khoản vay tái cơ cấu.
Nhiều bị cáo có lời khai rằng các hồ sơ cấp tín dụng cho vay được thực hiện theo chỉ đạo của bà Trương Mỹ Lan.
Nhưng về pháp lý, việc duyệt các hồ sơ tín dụng thuộc thẩm quyền của Hội đồng Quản trị và Ban điều hành SCB.
Về các khoản vay bà Lan bị cáo buộc chiếm đoạt.
Luật sư phân tích, thực tế bà Lan đã cho SCB mượn tài sản của gia đình và bạn bè để tái cơ cấu SCB.
Bà Lan là người bảo lãnh, vì phải giữ uy tín nên đã phải tìm mọi cách trả thay cho SCB.
Do đó, khoản tiền hơn 108.000 tỷ đồng và 14,7 triệu đô la Mỹ mà tài xế vận chuyển từ SCB về tòa nhà 127 Pasteur thực chất là tiền của bà Lan rút ra để thay SCB trả nợ.
Trong phần luận tội, cơ quan công tố đánh giá.
Trong vụ án này, bị cáo Trương Mỹ Lan đóng vai trò chủ mưu cầm đầu, chỉ đạo các bị cáo khác thực hiện chuỗi hành vi phạm tội.
Bị cáo phạm tội nhiều lần, tội danh đặc biệt nghiêm trọng, thực hiện chuỗi hành vi phạm tội trong thời gian dài, gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn, phạm tội hai lần trở lên, dùng thủ đoạn tinh vi để phạm tội.
Thứ hai, sau khi hợp nhất thì toàn bộ hoạt động của SCB là do ngân hàng nhà nước điều hành theo quy định pháp luật.
Thứ ba, những bị cáo khác như Lê Khánh Hiền, Tổng giám đốc SCB, Thu Sương.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, Võ Tấn Hoàng Văn, cựu Tổng Giám đốc SCB.
Khai là thân tín của bị cáo nhưng không có người nào thân tín cả.
Mỗi năm, bị cáo chỉ gặp mặt họ từ 1 đến 2 lần, ai cũng làm 1-2 năm rồi nghỉ.
Nếu đã là thân tín thì phải làm và gắn bó với bị cáo thời gian dài.
Một tổng giám đốc SCB tại sao không dám nói sự thật?
Tại phiên tòa, không ít lần bà Trương Mỹ Lan bật khóc.
Bà mong hội đồng xét xử lại ba nội dung.
Thứ nhất là hãy xem xét lại về đời sống, đạo đức con người, gia tộc bà Lan.
Vì bà là người uy tín trong mắt đối tác, bạn bè quốc tế.
Không có chuyện bà Lan đưa hối lộ, thâu tóm cả SCB.
Vì nếu có tiền đưa hối lộ.
Sao không lấy tiền?
Đó trả nợ cho chồng vì chồng bị cáo đang rất khổ.
Thứ hai, xem xét lại toàn bộ bị cáo và phần thẩm định giá.
Vì bà Lan không có lập hồ sơ vay khống.
Chỉ đạo nhân viên SCB thông đồng với công ty thẩm định giá.
Nâng khống tài sản để đưa vào làm tài sản đảm bảo.
Mà SCB đã mượn tài sản của bà.
Lúc đó giá bất động sản rất cao, hiện tại bất động sản đã xuống giá.
Xin hội đồng xét xử xem xét cho anh em thẩm định giá.
Chứ số tiền thiệt hại quá lớn.
Anh em lấy đâu ra bồi thường, bà Lan nói.
Thứ ba, xem xét lại số liệu về số tiền bà đã gây thiệt hại.
Vì bà hoàn toàn không biết về số liệu này.
Trong khi số tiền lại rất lớn.
Bị cáo Trương Mỹ Lan bị viện kiểm sát xác định là chủ mưu cầm đầu.
Trong việc chiếm đoạt tiền từ ngân hàng SCB.
Bị đề nghị án tử hình.
Bị đề nghị buộc bồi thường toàn bộ hậu quả thiệt hại.

Trước đó vào sáng.
Ngày 20 tháng 3.
Phiên tòa xét xử bị cáo Trương Mỹ Lan, 68 tuổi.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Cùng 85 đồng phạm liên quan đến vụ án xảy ra tại tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Và các đơn vị liên quan tiếp tục thanh tra với phần bào chữa của các luật sư.
Bị cáo Trương Mỹ Lan có mặt tại phiên tòa với khuôn mặt hốc hác.
Không còn phần thần thái tự tin trước ống kính.
Truyền thông như những ngày trước.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trương Mỹ Lan.
Mức án tử hình tội tham mô tài sản, 20 năm tù về tội hối lộ.
Đến 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hình phạt là tử hình.
Các bị cáo Bùi Anh Dũng, Võ Tấn Hoàng Văn, Đinh Văn Thành.
Thuộc nhóm cựu lãnh đạo ngân hàng SCB phạm tội tham mô tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng đều bị đề nghị mức án chung thân.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2.
Cục 2, Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước.
Bị đề nghị mức án trung thân về tội nhận hối lộ.
Đối với 7 bị cáo khác, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị mức thấp nhất là 3 năm tù.
Nhưng cho hưởng án treo và cao nhất là 24 năm tù.
Trình bày quan điểm bào chữa cho bị cáo Trương Mỹ Lan.
Luật sư Nguyễn Huy Thiệp cho rằng.
Việc tách hành vi ra làm hai giai đoạn truy tố thành hai tội danh khác nhau.
Là không phù hợp dấu hiệu đặc trưng trong cấu thành tội phạm.
Và không đúng với nguyên tắc có lợi cho bị cáo theo quy định.
Luật sư Thiệp dẫn chứng, theo kết luận của cáo trạng.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp đã lập một số lượng lớn các hồ sơ vay vốn khống.
Để rút ra số tiền đặc biệt lớn.
Cụ thể từ ngày 1 tháng 1 năm 2012 đến ngày
Tháng 12 năm 2017.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 368 hồ sơ vay vốn.
Để rút tiền của SCB sử dụng vào các mục đích khác nhau.
Đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 còn dư nợ 132.247 tỷ đồng.
Không có khả năng thu hồi.
Hành vi của bị cáo đã gây hậu quả thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Số tiền hơn 64.621 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022.
Bà Trương Mỹ Lan đã chỉ đạo lập khống 916 hồ sơ vay vốn.
Chiếm đoạt của ngân hàng SCB hơn 304.
96 tỷ đồng, gây thiệt hại số tiền là hơn 129.372 tỷ đồng.
Theo luật sư Thiệp, hành vi của bị cáo Trương Mỹ Lan ở cả hai giai đoạn.
Đều là hành vi chỉ đạo lập khống hồ sơ vay vốn.
Nhưng lại bị truy tố ở hai tội danh là nhận hối lộ và vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Vì vậy, luật sư Thiệp đề nghị hội đồng xét xử xem xét.
Về tội tham ô tài sản, luật sư Thiệp cho hay, theo Điều 353 Bộ Luật Hình sự quy định, người có chức vụ là người do bổ nhiệm, do bầu cử, do hợp đồng hoặc do một hình thức khác, có hưởng lương hoặc không hưởng lương, được giao thực hiện một nhiệm vụ nhất định và có quyền hạn nhất định trong khi thực hiện thi hành công vụ.
Trong khi đó, tài liệu có trong hồ sơ vụ án và cáo trạng cũng xác định.
Bị cáo Trương Mỹ Lan không giữ chức vụ trong ngân hàng SCB.
Vì vậy, theo luật sư Thiệp, bị cáo Trương Mỹ Lan không phải là người quản lý, điều hành SCB.
Vì vậy, tài sản của SCB, bị cáo Trương Mỹ Lan hoàn toàn không có trách nhiệm quản lý.
Nếu có căn cứ để xác định bị cáo Trương Mỹ Lan đã chiếm đoạt tiền của SCB.
Cũng không thể coi đó là dấu hiệu trong cấu thành tội phạm tham mô tài sản.
Về tội danh đưa hối lộ, luật sư Thiệp cho rằng lời khai của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Võ Tấn Hoàng Văn, Đỗ Thị Nhàn mâu thuẫn nhau.
Đến sáng ngày 21 tháng 3, các luật sư tiếp tục bào chữa cho các bị cáo trong vụ án Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị được nộp tiền khắc phục hậu quả thay cho chồng và cháu gái Trương Huệ Vân.
Ngay khi bắt đầu phiên tòa, bà Trương Mỹ Lan xin được viết đơn ngay tại tòa.
Để trình bày đề nghị liên quan đến việc bồi thường trong vụ án.
Sau khi nhận được đơn của bà Trương Mỹ Lan, chủ tọa thông báo trong đơn.
Bà Lan xin được chuyển số tiền trên 1.600 tỷ đồng.
Để bồi thường trách nhiệm cho cháu gái là bị cáo Trương Huệ Vân và chồng là Chu Lập Cơ.
Nguồn gốc số tiền này gồm 1.300 tỷ đồng tiền mặt và tài sản đang bị phong tỏa.
Trong đó Nguyễn Cao Trí bồi thường 1 tỷ đồng và hơn 300 tỷ đồng.
Do ông Tạ Quốc Hùng Việt tự nguyện trả cho bà Lan.
Số tiền 1.300 tỷ này được bà Lan đề nghị khắc phục hậu quả cho Chu Huệ Vân.
Ngoài ra, ông Tạ Quốc Hùng Việt đã nộp thêm 300 tỷ đồng.
Số tiền này được phân bổ để khắc phục hậu quả cho ông Chu Lập Cơ.
Ông Chu Lập Cơ, công ty cổ phần Times Square bị cáo buộc đã thống nhất với vợ.
Sử dụng tài sản là tòa nhà Times Square để đảm bảo cho các khoản vay.
Sau khi có tài sản đảm bảo của chồng, bà Lan chỉ đạo các cá nhân tại SCB.
Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và công ty Times Square lập các hồ sơ vay vốn khống.
Hoặc nhờ người đứng tên các khoản vay và ký khống hồ sơ, thủ tục vay vốn.
Cơ quan điều tra xác định ông Chu Lập Cơ đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Gây thiệt hại cho ngân hàng SCB.
Số tiền là 9.100 tỷ đồng.
Luật sư bào chữa cho ông Chu Lập Cơ cho rằng đại diện Viện Kiểm sát nhận định.
Bị cáo có nhiều tình tiết giảm nhẹ, không có tình tiết tăng nặng.
Nhưng mức hình phạt đề nghị từ 10 đến 11 năm tù là quá nghiêm khắc.
Luật sư không tranh luận về tội danh tham mô tài sản.
Mà ông Chu Lập Cơ bị truy tố, mà chỉ phân tích bối cảnh, nguyên nhân.
Mức độ hành vi phạm tội để hội đồng xét xử xem xét.
Theo luật sư, Ngân hàng Nhà nước đã chủ trương hợp nhất.
Và bà Trương Mỹ Lan đã đồng ý tham gia.
Tuy nhiên, sau khi hợp nhất ngân hàng SCB.
Thì bà Trương Mỹ Lan huy động bạn bè, người thân tìm nguồn tài chính.
Để đưa vào tái cơ cấu và tòa nhà Times Square của chồng bà là một trong số đó.
Luật sư cho rằng việc ông Chu Lập Cơ cho vợ mượn tài sản.
Là việc hết sức bình thường.
Bản thân ông Cơ cũng không nhất thiết phải theo dõi quá trình sử dụng tài sản.
Sau khi đã cho mượn vì tin tưởng hoàn toàn vào vợ mình.
Ông Chu Lập Cơ cũng hoàn toàn tin tưởng vào đội ngũ nhân viên văn phòng của mình.
Vì trước đó đã chuyển nhiều hồ sơ cho ông ký duyệt đều có chữ ký nháy.
Và chưa xảy ra bất kỳ sự cố nào.
Theo luật sư, tòa nhà Times Square có ý nghĩa rất lớn đối với ông Chu Lập Cơ.
Là tâm huyết cả đời, là bộ mặt uy tín của ông Cơ.
Việc ông Chu Lập Cơ vẫn chấp nhận sử dụng tài sản này để đảm bảo khoản vay.
Theo đề nghị của vợ mà bản thân ông không hưởng lợi gì.
Cho thấy ông hoàn toàn thiện trí muốn giúp đỡ ngân hàng.
Ngoài ra, luật sư cũng thống nhất quan điểm của các luật sư bào chữa cho bà Trương Mỹ Lan.
Về kết quả thẩm định giá của công ty Hoàng Quân.
Và giá trị pháp lý của chứng thư thẩm định giá trong việc xác định thiệt hại vụ án.
Liên quan việc định giá tòa nhà Times Square.
Theo luật sư, công ty Hoàng Quân chỉ định giá.
Giá trị tài sản mà không thẩm định giá trị quyền sử dụng đất.
Việc bất hợp lý của chứng thư và việc sử dụng chứng thư để xác định thiệt hại.
Thì rất bất lợi cho bị cáo.
Sau khi được phiên dịch lại luận cứ bào chữa của luật sư bằng tiếng Anh.
Ông Chu Lập Cơ nói đã đến Việt Nam hàng chục năm trước.
Rồi lập gia đình và làm ăn kinh doanh tại đây nên xem Việt Nam là quê hương thứ hai của mình.
Ông Chu Lập Cơ khẳng định việc đồng ý với vợ cho mượn tòa nhà Times Square.
Là để tái cấu trúc scb.
Theo đề nghị của Ngân hàng Nhà nước nên đề nghị hội đồng xét xử xem xét.